Cơ quan Thống kê Quốc gia Anh vừa cho biết gần 300.000 công dân các nước thuộc Liên minh châu EU xin định cư tại Anh trong 6 tháng đầu năm 2000.
Thời điểm trước khi diễn ra cuộc trưng cầu ý dân tại Anh về việc rời Liên minh châu EU hay còn gọi là Brexit.
Theo số liệu chính thức của Cơ quan Thống kê Quốc gia Anh, đã có 284.000 công dân EU xin định cư tại Anh.
Đây là mức cao kỷ lục từ trước tới nay. Số đơn xin cấp quốc tịch Anh của người di cư thuộc các nước khác trong EU cũng tăng mạnh kể từ sau sự kiện Brexit.
Chính phủ Ireland cho biết số người Anh gốc Ireland xin được cấp hộ chiếu Anh cũng tăng đáng kể.
Trong khi đó, tờ Guardian đưa tin số đơn chưa giải quyết của công dân EU xin định cư tại Anh cũng tăng tới gần 100.000.
Tại thời điểm đầu tháng 7 năm 2016, từ mức 37.618 đơn trong tháng 6 năm 2017.
Tổng số người di cư tới Anh đã gần chạm mức kỷ lục.
Cao hơn so với mức mục tiêu 100.000 người mà chính phủ nước này cam kết tiếp nhận.